Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế đã có kết luận về vụ ngộ độc thực phẩm khiến 128 người phải nhập viện.
Sau khi ăn bánh mì được mua tại hiệu bánh Anh Thi ở xã Phong Hiền, huyện Phong Điền.
Theo kết luận của Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế, vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra do ăn phải thức ăn nhiễm vi khuẩn gây bệnh.
Cụ thể, trong 11 mẫu được ngành y tế lấy tại cơ sở Anh Thi ở chợ An Lỗ, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền mang đi xét nghiệm.
Thì có 7 mẫu nhiễm khuẩn. Trong đó một mẫu pate nhiễm cả khuẩn Salmonella và Staphylococcus aureus.
Bốn mẫu mì ổ xíu thịt heo, bánh bông lan và sốt nhiễm khuẩn Staphylococcus aureus.
Một mẫu chả nướng nhiễm khuẩn Salmonella và một mẫu chả lụa nhiễm khuẩn Escherichia coli.
Trước đó, từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12, Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 tại huyện Phong Điền.
Và Trung tâm Y tế thị xã Hương Trà đã tiếp nhận 128 trường hợp nhập viện cấp cứu.
Với các triệu chứng bệnh ngộ độc thực phẩm nôn ói, đi ngoài, nhức đầu sau khi ăn bánh mì tại cơ sở Anh Thi.
Theo Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế, tất cả các trường hợp nói trên không có ca nào bị nặng, hiện đã xuất viện.